Liên quan đến phiên phúc thẩm vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C, chiều nay Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định giảm án tù cho cựu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Cụ thể, ông Nguyễn Đức Trung nhận án 5 năm tù, tổng hợp bản án cũ, buộc chấp hành chung mức án 10 năm tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ tội của bị cáo Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty Arctic và Võ Tiến Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Thoát nước Hà Nội. Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho Công ty Thoát nước Hà Nội.
Ba đối tượng liên quan đến vụ mua bán trái phép hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Đỗ Phương Tuyền và Dương Tuấn Anh cùng chú huyện Thanh Miện đang cất giấu trái phép hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Trường Giang, cũng ở huyện Thanh Miện. Giang là người cung cấp số ma túy trên cho Tuyền và Tuấn Anh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng sáng nay đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Đức Tài, quê Hà Tĩnh, liên quan đến vụ buôn lậu động vật quý hiếm xuyên quốc gia trị giá 300 tỷ đồng.
Trước đó, lực lượng chức năng liên tục phát hiện hàng nghìn kg ngà voi và vẩy tê tê.
Trong các container nhập khẩu qua cảng Tiên Sa Đà Nẵng dưới danh nghĩa hàng hóa khác.
Sau khi điều tra, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ và khám xét nơi ở và nơi làm việc của Nguyễn Đức Tài, đối tượng tổ chức nhập khẩu trái phép số hàng nói trên.
Qua đó đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi buôn bán động vật hoang dã.
Trần Minh Hậu, Bùi Văn Nghĩa, Nguyễn Anh Phú, Mai Huỳnh Anh Phú và Trần Quân Bảo cùng chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an thành phố Phú Quốc.
Tạm giữ hình sự về hành vi cướp tài sản.
Không có tiền tiêu xài và muốn mua ma túy sử dụng, năm đối tượng rủ nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Chỉ trong 4 ngày, các đối tượng đã gây ra 3 vụ.
Quá trình khám xét, lực lượng công an đã thu giữ các phương tiện mà đối tượng dùng để gây án cùng nhiều tài sản do bọn chúng cướp được.
Lừa bán số lô số đề để chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Cường, chú huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự.
Từ trình báo của người dân về việc bị lừa đảo 10 triệu đồng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã làm rõ.
Từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Cường đã sử dụng tài khoản mạng xã hội đăng quảng cáo bán số lô số đề chuẩn 100%, từ đó lừa đảo nhiều người, chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ một điện thoại di động và một máy tính đối tượng dùng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Cơn mưa kéo dài trong.
Chiều nay tại thành phố Sơn La đã làm đường ngập như sông, nhiều phương tiện không thể di chuyển.
Ngay lập tức, lực lượng công an các cấp đã có mặt kịp thời để giúp dân.
Mưa lớn, nước đổ về nhanh, các phương tiện di chuyển tại khu vực trung tâm thành phố Sơn La phải nhích từng mét một.
Lượng xe chết máy nhiều khiến cho tình hình giao thông càng khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát giao thông và các đội nghiệp vụ đã nhanh chóng được huy động.
Vừa phân luồng, giải tỏa các điểm ùn tắc, vừa cứu hộ các phương tiện bị chết máy của người dân.
Căn cứ hướng dẫn của Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an, chiều nay, cụm thi đua số 4 tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua.
Thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022.
Cụm thi đua số 4 gồm 12 đơn vị cấp cục trực thuộc Bộ Công an. Hội nghị tổ chức nhằm đánh giá kết quả công tác triển khai.
Tổ chức thực hiện phong trào thi đua của tuổi trẻ công an nhân dân trong một năm qua.
Hiệu quả việc triển khai nội dung phong trào gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của các đơn vị thuộc cụm thi đua số 4.
Chỉ ra những khó khăn vướng mắc và nguyên nhân, chia sẻ kinh nghiệm rút ra trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Đồng thời đề ra những chủ trương, giải pháp cụ thể để nâng cao hiệu quả triển khai phong trào trong thời gian tới.
Gắn với ba nội dung thi đua lớn gồm sung kích, sáng tạo và tình nguyện.
Hội nghị cũng đề xuất và nhân rộng những mô hình hay, cách làm mới sáng tạo, hiệu quả.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng tiến hành khen thưởng những tập thể cá nhân điển hình trong thực hiện phong trào thi đua.
Nhằm phục vụ và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân được giải quyết thủ tục hành chính nhanh chóng, thuận lợi.
Công an tỉnh Lai Châu đã triển khai thí điểm mô hình cải cách hành chính tại một số đơn vị công an cấp xã.
Việc xây dựng mô hình này đã góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ hành chính công, phát huy tối đa hiệu quả thủ tục hành chính, ghi nhận tại địa bàn thành phố Lai Châu.
9 giờ sáng tại trụ sở công an phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu.
Mặc dù trời mưa nặng hạt, một số người dân vẫn tới đây để thực hiện các thủ tục hành chính.
Đã được lực lượng công an tuyên truyền về sự tiện lợi khi áp dụng mô hình cải cách hành chính này.
Nhiều người dân bày tỏ niềm vui khi công việc được lực lượng công an phường giải quyết nhanh chóng, đơn giản hơn trước rất nhiều. Trong cái mô hình cải cách hành chính thì tôi thấy là cảm thấy cái thủ tục thì nó rất đơn giản. Sau khi mà đến đây thì anh em hướng dẫn thì coi như chỉ lấy cái thông tin các số liệu sau.
Công dân thủ tục của mình thì theo thời gian giải quyết thì cũng rất là đúng theo thời gian quy định và các đồng chí công an thì hướng dẫn rất là nhiệt tình và dễ hiểu để cho người dân cũng tiếp thu và chuẩn bị những cái thông tin.
Cung cấp thông tin rất là thuận tiện trong việc phục vụ cải cách hành chính.
Việc xây dựng mô hình cải cách hành chính sẽ đem lại rất nhiều lợi ích cho người dân trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Công an phường tổ chức tiếp dân, giải quyết thủ tục từ thứ hai đến thứ bảy hàng tuần.
Sẽ có 30% thủ tục hành chính được rút ngắn thời gian thực hiện.
bốn mươi hồ sơ giải quyết thủ tục
Tục hành chính được trả trước thời hạn so với quy định.
Hiện nay thì công an phường cũng đã xây dựng được cái báo cáo tổ chức ra mắt mô hình cải cách hành chính.
Một cửa, bộ phận một cửa tại công an phường.
Đây cũng là một cái điểm mới để thực hiện cái cải cách hành chính trên địa bàn của xã phường trong thời gian tới.
Và đáp ứng được cái sự mong mỏi, sự hài lòng của người dân.
Công tác cải cách hành chính của công an phường Đoàn Kết.
nói chung là cũng có rất nhiều lợi ích
Thành tựu được người dân đánh giá khá là cao.
Qua chấm điểm khảo sát của công an cấp trên thì công an phường Đoàn Kết cũng là một trong những đơn vị đứng đầu.
Trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ tập trung vào công tác tuyên truyền.
Phổ biến cho toàn thể nhân dân hiểu biết về cái vấn đề công tác cải cách hành chính.
Đây là một trong năm đơn vị công an cấp xã thực hiện thí điểm mô hình cải cách hành chính.
Tại tỉnh Lai Châu.
Với mong muốn hướng tới việc phục vụ nhân dân tốt hơn.
Góp phần tạo nên nền hành chính công khai, minh bạch.
Tạo thuận lợi cho tổ chức và nhân dân đến giao dịch với cơ quan hành chính nhà nước.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội để xây dựng hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, sung kích, sáng tạo trong mắt người dân.
Với mục tiêu giao lưu học hỏi, đẩy mạnh hợp tác và chuyển giao thành quả.
Thành tựu nghiên cứu, kỹ thuật mới trong lĩnh vực y tế.
Chiều nay, Bệnh viện 19 tháng 8 phối hợp với Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh viện CIMED, Bộ Nội vụ Cuba tổ chức hội thảo khoa học.
Ứng dụng kỹ thuật mới trong nội soi chẩn đoán và điều trị bệnh lý đường tiêu hóa.
Tại buổi hội thảo, phòng nội soi tiêu hóa Bệnh viện 19 tháng 8 phối hợp với hãng Olympus.
Giới thiệu triển khai máy nội soi Olympus Evit X1.
Đây là dòng máy nội soi hiện đại kết hợp trí tuệ nhân tạo trong nội soi chẩn đoán.
Với hình ảnh 4K sắc nét cùng với những đổi mới như sử dụng ánh sáng trắng mới.
Chẩn đoán chính xác NBI, biện pháp bảo vệ cho liệu pháp nội soi.
Chức năng lấy nét kép cùng độ phóng đại cao.
Hiện tại Bệnh viện 19 tháng 8 tiếp tục triển khai nội soi tầm soát ung thư sớm đường tiêu hóa.
Tiền mê, không đau, gồm dạ dày và đại tràng với chi phí hợp lý.
Đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm, trang thiết bị hiện đại.
Tiếp nối và lan tỏa.
Chương trình làm nhà cho hộ nghèo do Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an chủ trương phát động trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã và đang triển khai làm hàng nghìn căn nhà tình nghĩa giúp đỡ các hộ nghèo.
Cho đến thời điểm này, nhiều ngôi nhà đang tiếp tục được xây dựng.
Tại những địa bàn còn nhiều khó khăn.
Để mùa hè thêm ý nghĩa, để mỗi học viên được sinh hoạt chính trị với phương châm.
Sát dân, gần dân và phục vụ nhân dân.
Học viện Cảnh sát đã mở các đợt đưa sinh viên tình nguyện về.
Phối hợp với công an tỉnh Tuyên Quang xuống tận xã giúp đỡ những hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn, dựng nên những ngôi nhà ấm tỉnh quân dân.
Ghi nhận sau đây tại huyện Sơn Dương.
Hai vợ chồng ông Ma Văn Hà tại thôn Đồng Đăng, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Đã gần 70 tuổi.
Thuộc hộ nghèo nên khi ngôi nhà sàn đang ở đã xuống cấp.
Ông bà cũng không thể sửa chữa hay cải tạo.
Nhưng những ngày này, gia đình ông bà đang nhộn nhịp tiếng cười nói, ra vào.
Khi có những học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân cùng công an huyện Sơn Dương.
Xuống giúp đỡ khởi công xây dựng ngôi nhà cho gia đình.
Theo chủ trương làm nhà cho hộ nghèo của Bộ Công an. Vợ chồng tôi thì cũng nhờ ơn Đảng, Nhà nước.

Nhưng không quản ngại khó khăn, mỗi học viên cảnh sát vẫn đang cống hiến hết mình.
Để làm sao cho người dân nghèo nơi đây sớm được vào ở trong những ngôi nhà khang trang, sạch đẹp.
Anh em bọn em trong đây thì là phát huy hết khả năng của mình.
Và nhận thấy là mình có trách nhiệm và năng lực.
Được người dân ghi nhận cái sự nhiệt tình nỗ lực của anh em học viên trường Học viện Cảnh sát.
Đến với người dân của xã huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đợt này, trên địa bàn huyện Sơn Dương được ưu tiên xây dựng 600 ngôi nhà.
Theo chương trình đề án xây dựng của Bộ Công an.
Từ giữa tháng 6 đến giữa tháng 7 này, Học viện Cảnh sát sẽ đưa 5 đợt học viên xuống địa bàn.
Phối hợp với đoàn viên thanh niên công an huyện Sơn Dương hỗ trợ giúp đỡ bà con.
từ giữa tháng sáu đến giữa tháng bảy này học viện cảnh sát sẽ đưa năm đợt học viên xuống địa bàn

từ giữa tháng sáu đến giữa tháng bảy này học viện cảnh sát sẽ đưa năm đợt học viên xuống địa bàn
Của học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân có trải nghiệm thực tế, gắn bó với nhân dân và tập làm công tác dân vận, xây dựng hình ảnh và ấn tượng tốt đẹp về người chiến sĩ công an đối với nhân dân.